Kim ngạch xuất nhập khẩu nhiều mặt hàng của Việt Nam trong quý I năm 2020 bị ảnh hưởng không nhỏ.
Bởi dịch COVID-19 lây lan mạnh ở các nước đối tác thương mại hàng đầu như Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, EU và Hoa Kỳ.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu tháng 3 ước tính đạt 39 tỷ đô la Mỹ, giảm 11,1% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung quý 1, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa đạt 115 tỷ đô la Mỹ, giảm 0,7%.
Trong đó xuất khẩu đạt gần 60 tỷ đô la Mỹ, tăng 0,5%, nhập khẩu đạt hơn 56 tỷ đô la Mỹ, giảm 1.
Trong quý I, Hoa Kỳ vẫn là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch đạt 15,5 tỷ usd.
Tăng hơn 16% so với cùng kỳ năm trước. Tiếp đến là Trung Quốc đạt 8,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 11.
Thị trường EU đạt 7,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 14,9%.
Trung Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam với.
Đạt hơn 13 tỷ đô la Mỹ, giảm 18% so với cùng kỳ năm trước.
Tiếp theo là thị trường Hàn Quốc đạt hơn 11 tỷ usd, tăng 2,4.
Thị trường EU đạt 3,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,2% và Hoa Kỳ đạt 3,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 13.